Thủ tướng cho rằng nghe báo cáo chỗ nào cũng tốt, nhưng kiểm tra mới biết chỗ nào tốt hay không tốt. Kết luận hội nghị của Chính phủ về công tác xây dựng và hoàn thiện thể chế, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng việc tổ chức thi hành và theo dõi thi hành pháp luật còn yếu.
Phải tăng cường giám sát, kiểm tra việc thực thi pháp luật để biết chính sách đúng sai thế nào.
Nguyên nhân do quyết định, do cách hiểu chưa đúng hay do khâu thực thi?
Thủ tướng yêu cầu trong tổ chức thi hành pháp luật phải quán triệt tận cơ sở, tới người dân, doanh nghiệp, tới đối tượng điều chỉnh.
Tổ chức thực hiện phải quan tâm tới cơ sở, nơi gần dân nhất, sát dân nhất, biết dân nhất, sống với dân, cùng làm với dân, tiếp xúc trực tiếp nhất, nhiều nhất với dân.
Thủ tướng lấy ví dụ, vừa qua ông đã chỉ đạo Bộ trưởng Y tế có ngay hướng dẫn cụ thể, dễ hiểu.
Rõ ràng về công tác xét nghiệm phòng dịch covid mười chín tới tận xã phường.
Tránh tình trạng mỗi nơi hiểu một kiểu.
Thực tế kiểm tra công tác phòng chống dịch vừa qua cũng cho thấy, những nơi nào mà lãnh đạo nắm chắc tình hình, quan điểm, giải pháp thì tổ chức thực hiện tốt và ngược lại.
Nghe báo cáo chỗ nào cũng tốt, nhưng kiểm tra mới biết chỗ nào tốt hay không tốt, người đứng đầu chính phủ chia sẻ.
Theo Thủ tướng, việc đẩy mạnh phân cấp phân quyền phải đi đôi với quy định trách nhiệm, thiết kế công cụ để kiểm tra giám sát, kiểm soát quyền lực, bố trí nguồn lực và cắt giảm các thủ tục hành chính.
Nếu không phân cấp phân quyền, không biết mà quản thì chỉ là hợp thức hóa, không biết mà ký thì rất dễ bị sai, Thủ tướng phát biểu.
Để làm tốt hơn nữa công tác xây dựng và hoàn thiện thể chế trong thời gian tới, Thủ tướng nhấn mạnh phải nâng cao hơn nữa nhận thức về tầm quan trọng của công tác xây dựng và hoàn thiện thể chế.
Thủ tướng nêu rõ, thời gian qua, nhiều nơi chưa nhận thức đúng tầm về công tác này, chưa thấy rõ đầu tư cho xây dựng thể chế chính là đầu tư cho phát triển.
Thể chế chất lượng cao, sát thực tế, khả thi, dễ vận dụng sẽ tạo điều kiện cho phát triển bền vững.
Từ đó, lãnh đạo, chỉ đạo, đầu tư vẫn chưa xứng tầm với một khâu đột phá chiến lược.
Thủ tướng cũng yêu cầu tiếp tục tập trung cụ thể hóa, thể chế hóa kịp thời, đầy đủ, đồng bộ các chủ trương, đường lối của Đảng, bám sát ba đột phá chiến lược, 6 nhiệm vụ trọng tâm và 12 nhiệm vụ.
Giải pháp chủ yếu theo nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 8 của Đảng trên tinh thần nhà nước pháp quyền.
Bên cạnh đó, xây dựng và hoàn thiện thể chế để bảo đảm thực sự là đòn bẩy kiến tạo phát triển, tạo động lực phát triển, phát huy các nguồn lực.
Trong đó nguồn lực con người là quyết định, con người là trung tâm, chủ thể là động lực, nguồn lực và mục tiêu của sự phát triển, cùng với nguồn lực tài nguyên và nguồn lực văn hóa truyền thống lịch sử.
Thủ tướng cũng yêu cầu rà soát, giải quyết các vướng mắc về thể chế, cơ chế, chính sách trên tinh thần xuất phát từ thực tiễn, bám sát thực tiễn, tôn trọng thực tiễn.
Lấy thực tiễn làm thước đo chống tham nhũng, tiêu cực, lợi ích nhóm trong rà soát, xây dựng thể chế.
Mọi chính sách, pháp luật phải hướng tới người dân và doanh nghiệp, để người dân và doanh nghiệp phát huy hết nội lực, khả năng đóng góp cho sự phát triển của đất nước.
Trong quá trình xây dựng và hoàn thiện thể chế, phải quan tâm lấy ý kiến của các đối tượng bị tác động, người dân và doanh nghiệp phải được tham gia.
Lãnh đạo chỉ đạo từ trên xuống nhưng tổ chức thực hiện, tháo gỡ vướng mắc phải từ dưới lên, Thủ tướng nhấn mạnh.
Nếu quý vị vẫn còn nhớ, Thủ tướng đã vô cùng sốt sắng với hai tỉnh là Tiền Giang và Kiên Giang khi từ xanh chuyển sang đỏ.
Thì mới đây, lãnh đạo chính phủ yêu cầu Kiên Giang và Tiền Giang.
Đến 30 tháng 9 năm 2021, dứt khoát phải kiểm soát được dịch bệnh, không để tiếp tục giãn cách xã hội kéo dài trên phạm vi rộng.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp trực tuyến với hai tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thông báo nêu rõ, trong thời gian qua, hai tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang đã có nhiều nỗ lực.
Cố gắng trong phòng chống dịch bệnh và đạt được một số kết quả bước đầu.
Tuy nhiên, dù đã thực hiện giãn cách xã hội liên tục trong thời gian dài.
Nhưng cho đến nay, cả hai tỉnh này vẫn chưa kiểm soát được triệt để tình hình dịch bệnh.
Nguyên nhân là do có nơi có lúc chủ quan lơ là trong lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện tại một số địa phương.
Việc nắm bắt, đánh giá và dự báo tình hình và nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch của một số nơi là chưa chắc, chưa sát và chưa đầy đủ.
Tổ chức thực hiện, nhất là tại cơ sở, còn bị động, lúng túng, thiếu khoa học, chưa phù hợp, hiệu quả chưa cao.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tỉnh Kiên Giang và tỉnh Tiền Giang phải rà soát, khắc phục ngay các tồn tại hạn chế nêu trên.
Tổ chức quán triệt, tập huấn, hướng dẫn đầy đủ các phương châm, nguyên tắc.
Nhất là các nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch đến tận xã, phường, thị trấn và đến người dân.
Tỉnh, huyện phải tăng cường kiểm tra giám sát gắn với hướng dẫn, hỗ trợ, chấn chỉnh.
Uốn nắn việc tổ chức thực hiện phòng chống dịch tại xã phường thị trấn, xử lý kịp thời các vấn đề phát sinh.
Căn cứ theo diễn biến của tình hình dịch, Thủ tướng yêu cầu tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang phải xác định cụ thể mục tiêu phòng chống dịch cho từng địa phương trên địa bàn.
Xác định rõ phạm vi, thời gian tiếp tục giãn cách xã hội, tăng cường giãn cách xã hội và các mục tiêu, chỉ tiêu cụ thể như về xét nghiệm, điều trị, tiêm vaccine.
Hai tỉnh phải phấn đấu với quyết tâm nỗ lực lớn hơn nữa để kiểm soát được dịch bệnh trong thời gian sớm nhất và chậm nhất đến ngày 30 tháng.
Dứt khoát phải kiểm soát được dịch bệnh, không để phải tiếp tục giãn cách xã hội kéo dài trên phạm vi rộng.
Thủ tướng cũng lưu ý hai tỉnh rà soát, đề xuất cụ thể nhu cầu hỗ trợ về nhân lực y tế để xét nghiệm, tiêm chủng, chăm sóc, điều trị F0.
Nhân lực hỗ trợ kiểm tra kiểm soát giãn cách xã hội, trang thiết bị, vật tư phòng chống dịch, vaccine, v.v.
Gửi tổ công tác đặc biệt của Chính phủ, các bộ để xem xét, đáp ứng tối đa, đồng thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian phong tỏa phải là cơ hội.
Ở thủ đô, ngành y tế đang tận dụng thời cơ vàng giãn cách để tiêm vaccine với tốc độ thần tốc.
Số mũi tiêm liên tục lập kỷ lục mới, cao nhất là ngày 12 tháng 9 với hơn 573.000 mũi.
Kết quả này là sự nỗ lực của các bác sĩ, nhân viên y tế đã tận dụng từng giây, từng phút.
Từng giờ, từng ngày để tiêm phủ 100% mũi một vào ngày 15 tháng 9 như chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, ngành y tế cũng đang tăng tốc để đạt mục tiêu tiêm 100% mũi 1 đến deadline ngày 15 tháng 9.
Nhưng không phải tất cả các địa phương đều xác định được mục tiêu, chương trình hành động trong thời gian vàng phong tỏa.
Thủ tướng Phạm Minh Chính không giấu được nỗi thất vọng trong cuộc họp với hai tỉnh Tiền Giang và Kiên Giang.

Gì để anh kiểm soát tình hình, chứ không thì cứ giãn cách, cứ là giãn cách đến ngày này 15 tháng 9, 15 tháng 9 lại tiếp tục giãn cách. Tăng.
thì anh giãn cách suốt năm thì còn làm ăn cái gì được nữa
Chỉ có thực hiện giãn cách không mà không đặt ra được mục tiêu, không đặt ra được công việc cụ thể.
Thì cứ giãn cách mãi, rồi mình cũng mệt mỏi mà nhân dân cũng mệt mỏi mà cuối cùng đuối sức.
Bộ Y tế cho biết tại Kiên Giang, trong đợt dịch thứ tư đến nay, ghi nhận tích lũy 3.034 ca mắc.
Ca tử vong. Trong 7 ngày qua ghi nhận 1.217 ca, trong đó có 776 ca tại cộng đồng.
So với tuần trước đó, số ca mắc tăng 559, số ca tại cộng đồng tăng 200.
Hiện có 7 huyện có nguy cơ rất cao, 3 huyện nguy cơ cao và 5 huyện đang ở trạng thái bình thường mới.
Ở cấp xã có 20 trên 144 xã có nguy cơ rất cao, 32 xã nguy cơ cao, một xã có nguy cơ.
Và 91 xã ở trạng thái bình thường mới.
Như Kiên Giang, tôi thấy là tiếp tục giãn cách, nhưng chả biết là giãn cách đến lúc nào.
Theo tôi, căn cứ vào tình hình cụ thể, các đồng chí phải đưa ra các mục tiêu cụ thể.
Các đồng chí định giãn cách bao lâu, tại địa phương nào?
Trong thời gian giãn cách và tăng cường giãn cách thì phải đạt được mục tiêu gì?
Chứ không cứ đưa ra chung chung là tiếp tục thì tiếp tục đến bao giờ.